Tại Hà Nội, trường Đại học Kinh tế thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội và Viện Frederick Naumann Việt Nam.
Đã tổ chức gala chung kết cuộc thi Business Challenge 2018.
Một cuộc thi tạo môi trường phát triển những ý tưởng khởi nghiệp cũng như định hướng nghề nghiệp tương lai cho các bạn trẻ.
Trải qua hơn 8 tháng với 5 vòng thi và 6 workshop từ 52 đội thi ban đầu cho đến nay.
Ban tổ chức đã chọn ra 6 đội xuất sắc vào vòng chung kết.
Tại gala chung kết này, các đội thi đã thuyết trình trước ban giám khảo để bảo vệ dự án khởi nghiệp của mình.
Sau khi tiến hành chấm điểm, giải nhất đã được ban tổ chức trao cho đội thi Vido.
Một dự án khởi nghiệp công nghệ với ý tưởng mạng lưới cho thuê đồ dùng rảnh tại nơi bạn ở.
Hiện thực hóa được rồi và đã có những các cái nhà đầu tư cam kết và đầu tư cho các em để các em hiện thực hóa tất cả các cái dự án này. Và tôi cho rằng đây là cái điểm mà 6 đội thi đã thành công khi mà ít nhất thì đã có những các cái nhà đầu tư ta đã sẵn sàng bỏ tiền, thậm chí đã bỏ tiền rồi.
Tất nhiên nó chưa được nhiều, các em còn phải chứng minh được nhiều hơn nữa.
Nhưng đấy cũng là rất tốt cho các em sinh viên rồi.
Cuộc thi Business Challenge 2018 là một cuộc thi có ý nghĩa lớn đối với các bạn trẻ.
Giúp các bạn trẻ tự tin khởi nghiệp từ những bước đi đầu tiên.
Chúng tôi muốn tạo nên một cái cơ hội để cho các bạn sinh viên, các bạn trẻ có được cái sự rèn giũa.
Cọ sát và khẳng định được cái ý tưởng cũng như là năng lực của mình.
Đây là điều rất quan trọng vì khi các em ngồi trên ghế nhà trường.
Các em chỉ học lý thuyết thôi mà các em không va đập với thực tiễn.
Thì các em sẽ không hình dung được và các em không rèn luyện được, trưởng thành được.
Đó là cái ý thứ nhất.
Cái thứ hai, chúng tôi muốn tạo nên một cái bước rút ngắn hơn cho các em.
Trong việc là có những cơ hội và có được cái sự.
Chỉ bảo từ các thế hệ trước, những thế hệ mà người ta đã thực sự trải qua.
Và trưởng thành lên từ những khó khăn.
Chúng tôi cũng tạo nên được cái mạng lưới kết nối này.
Và đấy là cái điều rất quan trọng đối với các em khi các em hành trang bước vào đời.
Sau cuộc thi, các bạn trẻ, các bạn sinh viên sẽ trau dồi được nhiều kỹ năng.
Kiến thức cũng như học hỏi kinh nghiệm để có thể hiện thực hóa các ý tưởng khởi nghiệp của mình.